Tại thành phố Hồ Chí Minh, những ngày giáp Tết, do nhu cầu về quê tăng cao, do đó tại các bến xe, nhà ga, sân bay luôn trong tình trạng đông kín người.
Sân bay Tân Sơn Nhất dự báo lượng hành khách sẽ tăng cao với hơn 100.000 lượt khách trên ngày.
Cảng hàng không khuyến cáo khách hàng nên đến làm thủ tục trước giờ khởi hành 120 phút để đảm bảo không bị quá tải và lỡ chuyến.